Thưa quý vị, năm 2023 được chính phủ xác định là năm tạo lập và khai thác dữ liệu tạo ra giá trị mới, phục vụ người dân, doanh nghiệp và xã hội.
Đây cũng là năm lực lượng công an nhân dân tiếp tục có những nỗ lực triển khai hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Bộ Công an từng bước hoàn thiện pháp luật, xây dựng và triển khai dịch vụ công trực tuyến của Bộ Công an nhằm phục vụ hiệu quả người dân, xã hội.
Phòng chống tham nhũng vặt, phòng chống hiệu quả tội phạm, nâng cao năng lực quản lý nhà nước về các lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn trật tự xã hội.
Chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về câu chuyện này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Câu lạc bộ Nhà báo Công nghệ Thông tin Việt Nam đã công bố 10 sự kiện công nghệ thông tin và truyền thông tiêu biểu năm 2023. 1.
Quốc hội thông qua luật viễn thông sửa đổi.
Chuẩn hóa thông tin cho hàng triệu thuê bao.
Quốc hội thông qua luật giao dịch điện tử. 4.
Nhiều tập đoàn bán dẫn nước ngoài khai trương nhà máy sản xuất bán dẫn tại Việt Nam. 5.
Bùng phát lừa đảo trên không gian mạng.
Lần đầu tiên kiểm tra mạng xã hội xuyên biên giới TikTok.
Thủ tướng Chính phủ ký ban hành chiến lược chuyển đổi số báo chí.
FPT đạt 1 tỷ đô la Mỹ doanh thu từ thị trường nước ngoài.
Bỏ đề xuất thuế tiêu thụ đặc biệt cho game online.
Khánh thành trung tâm dữ liệu lớn nhất Việt Nam tại Hòa Lạc.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng.
Quốc gia NCSC tiếp tục ghi nhận có 23 đơn vị gồm 14 tỉnh thành, 9 bộ ngành.
Còn tồn tại các website của đơn vị bị lợi dụng để tải lên số lượng lớn tệp tin có nội dung độc hại.
Những tệp tin này xuất hiện trong kết quả tìm kiếm của Google.
Và thực hiện chuyển hướng người dùng sang website khác khi người dùng truy cập đường dẫn.
Điều này sẽ trở nên nguy hiểm và nghiêm trọng nếu bị lợi dụng để đăng tải, phát tán những nội dung xấu độc.
Xuyên tạc về chủ quyền, chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Năm 2023 là năm đánh dấu nhiều thay đổi vượt bậc trong công tác chuyển đổi số của lực lượng công an nhân dân.
Những kết quả chuyển đổi số trong công an nhân dân đã và đang đi vào thực chất.
Kiến tạo các giá trị mới, lấy người dân làm trung tâm, phục vụ đời sống của người dân.
Trên thực tế, việc chuyển đổi công tác công an lên môi trường số trong năm qua được thực hiện và mang lại hiệu quả như thế nào?
Chúng ta sẽ cùng nhìn lại.
Qua một năm thực hiện với quyết tâm chính trị cao, công tác khoa học và công nghệ của toàn lực lượng đến nay tiếp tục ghi nhận được nhiều dấu ấn mới.
Khoa học công nghệ công an đã trở thành nhân tố rất quan trọng để lực lượng công an nhân dân luôn giữ vững thế chủ động chiến lược.
trong đấu tranh với các thế lực thù địch, nhất là các loại tội phạm trên không gian mạng.
Đặc biệt là công tác quản lý nhà nước về an ninh quốc gia, cải cách thủ tục hành chính đã xuất hiện các cái thách thức mới.
Cùng với quá trình chuyển đổi số quốc gia, xây dựng xã hội số, chính phủ số, công dân số.
thì khoa học, công nghệ, công an cũng đã khẳng định cái vai trò đi trước mở đường.
Góp phần để đạt được những kết quả toàn diện như hôm nay, từng bước vươn ra khu vực và quốc tế.
Việc Bộ Công an đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia với hạt nhân là xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Và định danh điện tử, định danh công dân trên môi trường kỹ thuật số.
Cùng nhiều các cái giải pháp khoa học công nghệ đồng bộ khác đã minh chứng cho việc này.
Khoa học công nghệ công an thực sự là một bộ phận quan trọng của khoa học công nghệ quốc gia.
Lực lượng công an nhân dân của chúng ta thì rõ ràng là đang là lực lượng đi đầu.
Và cũng có thể nói là nòng cốt trong cái cuộc cách mạng này.
Chúng ta có những cái việc làm hết sức là cụ thể.
Là chúng ta phải chủ được quy trình khoa học công nghệ.
Thứ hai, chúng ta phải hiểu rõ về những cái thách thức bên cạnh những thuận lợi.
Đặt ra trong chuyển đổi số để mà từ đó điều chỉnh cái phương pháp, cách thức vận hành trong công tác, trong chiến đấu.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy đã hết giá trị sử dụng.
Cũng từ đây, việc quản lý nhân khẩu, hoạt động cư trú của người dân.
Được thực hiện số hóa dựa trên nền tảng của đề án 06.
Mọi thông tin cư trú của người dân sẽ được khai thác trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thông qua thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đây là bước chuyển mình đột phá trong hoạt động quản lý nhân khẩu, hộ tịch và cư trú của người dân.
Gắn liền với công tác công an, góp phần hiện thực hóa ước mơ về một nền hành chính không giấy tờ.
Về cái quản lý cư trú, đặc biệt là quản lý công dân.

Và căn cước công dân có gắn chip.
Thì nó mang lại cho người dân rất nhiều tiện ích.
Thứ nhất là về các cái đầu giấy tờ.
Lúc này là chúng ta có thể không phải sử dụng cái sổ hộ khẩu giấy.
Và có thể tích hợp các thông tin về các loại giấy tờ.
Ví dụ như là đăng ký xe, bằng lái xe.
Và bảo hiểm y tế.
Và một số các loại giấy tờ xác nhận khác.
Về trong cái dữ liệu dân cư, trong cái căn cước công dân có gắn chip.
Ngày trước thì khi mà làm các hồ sơ giấy.
Thì cán bộ là phải trực tiếp đi tra cứu rất là mất thời gian.
Hiện tại chỉ cần đánh máy và một cú click chuột.
Thì chúng ta có thể xem được cái thông tin cơ bản của công dân.
Thậm chí là trong quá trình xác minh.
Nó phục vụ rất là nhiều cho công tác xác minh.
Cán bộ không cần phải đi lại nhiều.
và vẫn có thể trao đổi với các công tác xác minh
Qua hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia này.
Và có thể rút ngắn được cái thời gian giải quyết hồ sơ.
Và làm các công tác xác minh khác liên quan đến công tác nghiệp vụ.
Sau nhiều nỗ lực cố gắng trong công tác chuẩn bị của Bộ Công an.
Cuốn sổ hộ khẩu đã kết thúc hành trình 70 năm hoàn thành sứ mệnh lịch sử.
Thay thế vào đó là cách thức quản lý mới, số hóa, đồng bộ dữ liệu dân cư.
Việc quản lý thông tin cư trú của công dân.
Trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đang tạo ra những thay đổi tích cực.
Khi người dân thực hiện giao dịch dân sự trên môi trường điện tử.
Thúc đẩy cải cách thủ tục hành chính.
Sau một thời gian thực hiện giải quyết trực tiếp thủ tục hành chính cho công dân.
Trên môi trường mạng thì chúng tôi nhận thấy.
Việc triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Là rất đúng đắn, kịp thời, phù hợp với xu thế phát triển chung của thế giới.
Và của Việt Nam nói riêng.
Tạo bước đột phá.
Trong công tác chuyển đổi số.
Góp phần xây dựng được chính phủ số.
Xã hội số.
Và công dân số.
Vì mục đích phục vụ nhân dân được tốt nhất.
Đến nay, Bộ Công an đã hoàn thành cung cấp 224 trên 224 dịch vụ công trực tuyến.
Thuộc thẩm quyền trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong đó có 11 dịch vụ công thiết yếu thuộc đề án 06.
Đã hoàn thành cắt giảm yêu cầu việc nộp sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy.
Hoặc giấy tờ có yêu cầu xác nhận của địa phương nơi cư trú.
Đối với 28 dịch vụ.
Và cắt giảm yêu cầu nộp bản sao căn cước công dân.
Bãi bỏ một số giấy tờ chứng minh quan hệ nhân thân.
Đối với 58 dịch vụ.
Tỷ lệ hồ sơ dịch vụ công trực tuyến đạt 78.
Nhiều dịch vụ có tỷ lệ trực tuyến cao.
Như cấp hộ chiếu phổ thông ở trong nước.
Thông báo lưu trú chỉ.
Đăng ký con dấu.
Thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Đăng ký cấp biển số xe lần đầu.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Biển số ô tô, xe máy.
Đã được cấp và quản lý theo mã định danh của chủ xe.
Còn gọi là biển số định danh.
Việc quản lý biển số theo định danh cá nhân.
Không chỉ giúp công tác quản lý nhà nước hiệu quả hơn.
Và còn đem đến nhiều lợi ích cho người dân.
Tôi biết được rằng là cái biển số này sẽ theo tôi suốt cả đời ấy.
Đối với mỗi người Việt.
Cá nhân tôi nói riêng.
Và người Việt nói chung.
Thì chiếc xe là một cái tài sản.
Nói chung cũng.

đó là một cái tài sản
khá là quan trọng
Khá là lớn trong cuộc đời mỗi người.

Việc gắn mã định danh cho cái tài sản đấy nó là điều rất là quan trọng. Cái biển số định danh ấy nó có.
Sau này nó sẽ gắn bó với mình.
Và nếu được con số may mắn như thế.
Thì ai cũng vui cả.
Việc triển khai đăng ký cấp biển số định danh.
Đã thể hiện nỗ lực rất lớn của lực lượng công an.
Trong việc kết nối, đồng bộ thông tin dữ liệu.
Điều này không chỉ giúp cơ quan nhà nước.
Trong công tác quản lý được chặt chẽ, nhanh chóng.
Mà còn góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Trong việc quản lý phương tiện.
Và biển số gắn liền với định danh cá nhân.
ngày mười tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba
Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về chuyển đổi số trong Công an Nhân dân.
Lần thứ hai năm 2000.
Từ hội trường Bộ Công an.
Tới điểm cầu của công an 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Báo cáo kết quả chuyển đổi số trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị nêu rõ.
Về phát triển công dân số.
Bộ Công an đã cấp trên 83,3.
76 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Thu nhận trên 61,3 triệu hồ sơ định danh điện tử.
Kích hoạt trên 39,3 triệu tài khoản.
Trên toàn quốc đã có hơn 12.500 cơ sở khám chữa bệnh.
Triển khai khám chữa bệnh sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Tích hợp bảo hiểm y tế đạt 98,2.
Kết quả công tác chuyển đổi số trong ngành công an một năm qua.
Đã cho thấy sự vào cuộc mạnh mẽ.
Nỗ lực quyết tâm của công an các đơn vị, địa phương.
Tạo ra nhiều tiện.
Trong công tác công an trên môi trường số.
Phục vụ người dân, doanh nghiệp. Sự hưởng ứng của nhân dân là cái niềm động viên.
Rất lớn đối với chúng ta. Có những dịch vụ hiện nay 8 90%

Được các thủ tục giấy tờ đó mất rất.
những cái mục tiêu đó là rất quan trọng
Công tác chuyển đổi số của lực lượng công an nhân dân trong một năm qua.
Đã đóng vai trò nòng cốt, tiên phong.
Cung cấp nhiều tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời, công tác xây dựng trung tâm lưu trữ.
Tạo lập và khai thác dữ liệu đã tạo hiệu quả tốt.
Cơ sở dữ liệu về dân cư được bảo đảm.
Đúng, đủ, sạch, sống.
Và ngày càng được làm giàu phục vụ quản lý dân cư.
Khẳng định vai trò tạo nền tảng cho phát triển chính phủ số.
Xã hội số, kinh tế số.
Trong thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã luôn khẳng định vai trò.
Là lực lượng xung kích đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia.
Công an các đơn vị từ trung ương đến địa phương.
Luôn xác định rõ trách nhiệm, quyết tâm thực hiện thành công.
Những nhiệm vụ được giao trong triển khai.

Qua đó thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả.
Vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.